Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2019 diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc bình ổn thị trường thịt lợn dịp cuối năm.
Nhất là trong thời điểm hiện nay giá thịt lợn trên thị trường rất cao.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương cho biết chính phủ đã có nhiều giải pháp để giải quyết vấn đề này.
Tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Phùng Đức Tiến cho biết.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chủ trì cuộc họp với lãnh đạo một số bộ ngành.
Về tình hình liên quan đến giá thịt lợn và bình ổn thị trường những tháng còn lại của năm 2019.
Theo cái số liệu tính toán của Tổng cục Thống kê, trên cơ sở là Bộ Nông nghiệp đã chủ trì cùng với Bộ Công Thương và Tổng cục Thống kê.
Dự kiến là thiếu khoảng 200 nghìn tấn thịt lợn.
Thì cái này Phó Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo là nhập nguồn mà với các cái đối tác với ta.
Đối tác song phương với ta đó.
Và đảm bảo một cái nguyên tắc là cân đối được cái lợi ích giữa người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Thì Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn trực tiếp là Bộ trưởng và cùng một số các đồng chí ở trong các cục vụ.
Thì cũng họp với một số địa phương trọng điểm và các doanh nghiệp lớn.
Và các doanh nghiệp đều khẳng định chỉ bán thịt lợn.
Với giá 66 70 nghìn, vừa đảm bảo giá thành giai đoạn hiện nay.
Vừa đảm bảo cung ứng cho thị trường một cách bền vững.
Thế và hôm nay báo cáo các đồng chí là sau phiên họp của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Và Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn thì giá thịt lợn đã dịu xuống.
Cũng liên quan vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải nhấn mạnh.
Bộ Công Thương luôn coi thịt lợn là mặt hàng thiết yếu cần phải đảm bảo thị trường.
Nhất là trong dịp cuối năm và dịp Tết cổ truyền.
Vì vậy, Bộ luôn theo dõi sát thị trường, cung cầu mặt hàng thịt lợn nói riêng.
và thực phẩm nói chung nhằm có những tham mưu ổn định thị trường.
Chúng tôi chỉ đạo Tổng cục Quản lý thị trường phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Nhất là các địa phương có biên giới ở phía Bắc và kể cả phía Tây Nam.
Để thứ nhất là ngăn chặn cái việc chúng ta đưa lợn lậu sang nước khác.
Ở đây là chủ yếu là thị trường Trung Quốc.
Cái này cũng hết sức quan trọng vì chúng ta đang thiếu.
Nhưng mà nếu tiếp tục lại đưa đi thì rõ ràng lại càng thiếu thì ảnh hưởng đến giá cả.
Nhưng một điểm thứ hai nữa cũng không kém phần quan trọng.
Đó là hiện nay cái lượng lợn mà nhập khẩu lậu từ Thái Lan và Campuchia vào Việt Nam.
Thì đây cũng là một vấn đề chúng ta cần hết sức lưu ý.
Mặc dù chúng ta thiếu nhưng mà rất lưu ý là hiện nay 24 quốc gia mà chúng ta đã chính thức cho nhập khẩu thịt lợn vào Việt Nam.
Thì trong đó lại không có Thái Lan và Campuchia.
Và chủ yếu lợn hiện nay là nhập lậu vào Việt Nam.
Và như vậy rất có nguy cơ về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kể cả mang cái mầm mống dịch bệnh vào trong nước.
Ảnh hưởng đến cái đàn lợn ở trong nước.
Đại diện Bộ Công Thương cũng cho biết.
Trước khi số liệu chính thức từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Thì Bộ Công Thương cũng đã phối hợp với các doanh nghiệp.
Để đảm bảo được lượng lợn nhập khẩu ở các nước.
Và ưu tiên theo chỉ đạo của Chính phủ với các nước đã ký hiệp định thương mại với Việt Nam.
Để đảm bảo nguồn cung về thịt lợn nói chung từ nay đến Tết và cả sau Tết.
Công ty cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn.
Đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép các phương tiện lưu thông miễn phí trên cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Từ ngày 5 đến ngày 25 tháng 12.
Tạo điều kiện cho người dân được kiểm tra đánh giá một cách khách quan nhất về chất lượng công trình.
Việc lưu thông miễn phí nhằm đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa đi lại lớn nhân dịp cuối năm.
Đồng thời để người dân được kiểm tra đánh giá về chất lượng công trình.
Tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn được thông xe kỹ thuật cuối tháng 9.
Đến nay các hạng mục an toàn giao thông đã hoàn tất.
Công ty cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn cũng cho biết.
Trên cơ sở kết quả nghiệm thu của Hội đồng nghiệm thu nhà nước.
Và các tồn tại vướng mắc ảnh hưởng đến phương án tài chính.
Nhà đầu tư sẽ báo cáo cơ quan nhà nước và các giải pháp tháo gỡ trước khi vận hành chính thức.
Người dân sẽ có lựa chọn hoặc đi trên tuyến quốc lộ 1 hoặc đi trên tuyến cao tốc.
Dự kiến cao tốc sẽ thu phí từ đầu năm 2020.
Có 5 mức phí, thấp nhất dự kiến là 2.000 đồng một km.
Với xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Và cao nhất là 7.200 đồng một km.
Với các loại xe tải trọng lớn như xe container.
Chủ phương tiện không muốn đi cao tốc có thể sử dụng quốc lộ 1 song song với tuyến cao tốc này.
Liên quan đến vụ chìm tàu trên sông Lòng Tàu.
Ông Ngô Quang Hưng, Phó Giám đốc Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm.
Cho biết từ 7 giờ sáng ngày 2 tháng 12.
Luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu trên sông Lòng Tàu.
Đoạn qua khu vực tàu Vietsun Integrity.
Bị chìm vào dạng sáng ngày 19 tháng 10.
Tại huyện Cần Giờ.
Chính thức thông luồng tạm.
Cho phép các tàu có mớn nước lớn có thể qua lại.
Với việc thông một luồng.
Các tàu có mớn nước lớn trên 10 m.
Hiện đã đi qua khu vực này thuận lợi.
Các tàu thuyền có mớn nước nhỏ sẽ được điều tiết.
hành trình theo luồng hoàng hải sài gòn vũng tàu

Sông Dừa, sông Đồng Chanh.
dự kiến ngày hai mươi tháng mười hai
Mười hai mới thông toàn luồng Sài Gòn Vũng Tàu qua khu vực này.
Hiện công tác triển khai xử lý tai nạn.
Tàu Vietsun Integrity.
Đang được cảng vụ hàng hải thành phố.
Phối hợp với các chủ tàu, các sở ngành và đơn vị liên quan.
Tích cực triển khai.
tính đến hết ngày một tháng mười hai
Tổng số container đã rà quét phát hiện.
và trục vớt là một trăm hai mươi tám
Thời điểm hiện nay, nông dân trên địa bàn huyện Xuyên Mộc.
Của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang thu hoạch thanh long.
Trong đèn trái vụ.
Tuy nhiên những ngày qua, giá thanh long trên địa bàn tỉnh.
Có xu hướng giảm mạnh.
Trong khi chi phí phân bón và nhân công tăng cao.
Khiến nhiều nông dân sản xuất thanh long.
Thua lỗ nặng.
Giá thanh long có xu hướng giảm mạnh.
Khi thanh long ruột trắng từ 15 đồng.
Xuống còn 4.000 đến 5.000 đồng một kg.
Thanh long ruột đỏ từ 35.000 đồng một kg.
Xuống còn 20 22 đồng một kg.
Theo Chủ tịch Hội Nông dân.
Xã Bông Trang, huyện Xuyên Mộc.
Năm nay giá thanh long trái vụ.
Rớt xuống khá thấp so với mọi năm.
Nhất là giá thanh long ruột trắng.
Với giá cả như hiện nay, hầu hết các nhà vườn.
Trồng thanh long trái vụ đều không có lãi.
Khiến nhiều bà con nông dân lo lắng không yên.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Nhiều hộ trồng hoa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu thuê hàng chục nhân công.
Tất bật chăm sóc hoa cả ngày lẫn đêm.
Chuẩn bị cung ứng hoa vào dịp Tết cổ truyền.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Những nơi trồng hoa cảnh truyền thống.
Như phường Hiệp Bình Phước, Hiệp Bình Chánh của quận Thủ Đức.
Các xã Bình Mỹ, Trung An, Tân Thạnh Tây, Hòa Phú.
Của huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn.
Một số phường của quận 12.
Đã bắt đầu vào vụ chăm sóc, cắt tỉa bón phân.
Tưới nước cho hoa để kịp cung ứng.
Cho thị trường vào dịp Tết.
Đây là thời điểm những nhà vườn làm nghề trồng hoa.
Cây cảnh bận rộn nhất trong năm.
Trong đó, nhà vườn trồng mai Tết đang hoàn tất.
Những công đoạn đầu tiên cho vườn mai của mình.
Vì mai thường được ưa chuộng nhất vào dịp Tết.
Và việc chăm sóc cũng cần nhiều thời gian hơn. Hiện tại bây giờ nó có vườn thì nó nở sớm quá, nở nhiều tét lét hết nè. Có vườn.
Thì nó lại nút nó nhỏ xíu. Giờ mà bởi giờ còn khoảng 2 tháng nữa là Tết nó là mình canh nó sao mình nó chuẩn cái nút của nó để mình đưa ra đường. Ghi nhận tại vườn mai Phương Bình.
Ở quận Thủ Đức.
Một trong những vườn mai lâu năm.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay đang rất nhộn nhịp.
Với hàng chục nhân công tập trung làm việc.
Năm nay, nhà vườn này chuẩn bị.

Trưởng thành từ 4 năm tuổi trở lên.
Sẵn sàng phục vụ Tết Nguyên đáng.
Trong đó có thêm giống hoa mới.
Vừa đáp ứng được về hình thức.
Cũng như chất lượng hoa.
Đáp ứng thị hiếu người dân.
Tuy nhiên, càng gần đến ngày Tết.
Các nhà vườn vừa mừng.
Nhưng cũng vừa lo lắng.
Vì thời tiết thay đổi thất thường như hiện nay.
Sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến năng suất và doanh thu.
Nắng như vậy không sao.
Nhưng mà sợ nhất là bão.
Tại vì bão nó lạ lắm.
Mai mà nó thấy nước mưa.
Là nó cứ chui ra thôi chứ.
Không còn lá vẫn là nở.
Thì năm nay là khách hàng.
Đặt là nhiều hơn mỗi năm.
Tại vì là.
Thay vì người ta chơi.
Tết đúng ngày Tết.
Thì tôi sẽ canh đúng ngày Tết.
Còn người ta không có đặt hàng mình.
Thì mình cứ lạc lên.
Thì cây nào đỡ được thì người ta thuê.
Thì năm nay thì nói chung giá cả.
Mình cũng giảm giống như năm rồi giá cũ.
Luôn được mọi người yêu thích và sử dụng nhiều nhất.
Vào dịp Tết Nguyên đáng.
Với sự chuẩn bị từ sớm và chú đáo của các nhà vườn.
Mong rằng trong những ngày Tết sắp đến.
Sẽ có nhiều loại hoa đẹp rực rỡ.
Có mặt ở khắp con đường góc phố.
Góp phần trang hoàng cho thành phố.
Khoác áo mới tươi đẹp hơn.
Cho người dân đón Tết Nguyên đán.
Thật vui tươi đầm ấm.
Công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã bắt quả tang 10 ghe cây.
Một tàu sắt tải trọng từ 13 đến 15 tấn.
Và một xà lan khai thác cát sông trái phép.
Trên tuyến sông Hàm Luông và Cổ Chiên.
Đoạn qua khu vực các xã Hòa Nghĩa, Long Thới.
Và Tân Thiềng, huyện Chợ Lách.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Các phương tiện này hút trộm được khoảng từ 1,5 đến 30 mét khối cát.
Hiện công an huyện Chợ Lách đã lập biên bản.
Tạm giữ 12 phương tiện trên.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Buộc các chủ phương tiện phải bơm trả toàn bộ số cát.
Đã trộm trở lại lòng sông.
Trạm cảnh sát giao thông Crongbuk.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện vụ mua bán vận chuyển.
Vẩy tê tê bằng xe khách để mang đi tiêu thụ.
trong quá trình tuần tra tại km một nghìn bảy trăm sáu mươi năm
Đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thôn 4 xã Hòa Thuận.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk.
Đã tiến hành kiểm tra xe khách chạy tuyến Bình Dương đi Thanh Hóa.
Qua kiểm tra trên khoang hành khách.
Có một thùng xốp bên trong có chứa.
Tt trọng lượng khoảng 20 kg.
Của một hành khách đi trên xe.
Là Ngân Bá Hai, chú tỉnh Gia Lai.
Khi đang kiểm tra thùng xốp.
Hai đã bất ngờ bỏ chạy nhưng bị tổ công tác kịp thời giữ lại.
Quá trình làm việc, Hai khai nhận.
Mua số vẩy tt với giá là 2 triệu đồng một kg.
Rồi đem về Gia Lai cất giấu.
Sau đó hai sẽ chuyển ra Cao Bằng.
Để bán kiếm lời.
Quá trình làm việc, Hai đã không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc.
Về số lượng vẩy tê tê trên.
Vụ việc đã được trạm cảnh sát giao thông Crongbuk.
Chuyển giao cho công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Mới đây, đoàn kiểm tra liên ngành.
Do Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và thanh tra Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm và Thủy sản.
Phát hiện một cơ sở bơm tạp chất.
Và tôm đông lạnh với số lượng lớn nhất.
Từ trước đến nay lên tới gần 4,5 tấn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Thông tin này cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Cơ sở bơm tạp chất vào tôm đông lạnh này.
Do Nguyễn Hữu Mạnh làm chủ.
Có địa chỉ tại xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đã hoạt động được hơn 2 tháng nay.
Chủ yếu cung cấp cho chợ đầu mối Long Biên.
Và các đầu nậu thủy hải sản ở khu vực phía Bắc.

Đưa ngược lại lên chợ theo yêu cầu.
Khách hàng, có những khách hàng.

Bơm tạp chất thì mình làm. Còn có những khách

Nó tùy thuộc vào con hàng nó.
Còn tươi đẹp thì nó sẽ lên được 10 cân thì.
và các đồng nậu thủy hải sản
Thường thì nó được 1 cân trên 10 cân.
Có nghĩa là cứ 10 cân tôm thì sẽ bơm được 1 cân rưỡi, 1 cân đến 1 cân rưỡi tạp chất. Cứ 10 cân Dạ.
Điều đáng nói là bản thân cơ sở này đã cảnh báo với các đầu nậu thu mua.
Thế nhưng các đầu mối hải sản này vẫn cố tình đặt hàng nhằm lừa người dân.
Em có nhắc cho người ta là đây là.
Con hàng nó không được nguyên bản nhưng người ta vẫn yêu cầu làm.
Bởi vì người ta bảo là không có sợ bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mà nó chỉ là mục đích là tăng trọng lượng và giảm giá so với thị trường.
Và giữ con hàng nó được lâu hơn.
Khách hàng lấy hàng với em chủ yếu là em đưa lên trên chợ và đưa vào các xe.
Nên là người ta chỉ gặp nhau ở trên chợ xong rồi thu tiền ngay.
Nên là cũng ít liên hệ với nhau.
Chợ Long Biên.
chợ long biên ở chân cầu long biên hả
Dạ vâng, đúng rồi.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục lấy lời khai và điều tra xác minh các đầu nậu.
Chủ các cửa hàng thu mua tôm từ cơ sở này.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Khuyến cáo người dân khi mua tôm đông lạnh cần kiểm tra kỹ.
Để tránh mua phải tôm kém chất lượng, gây ảnh hưởng xấu cho sức khỏe.